Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Trần Tuấn, Nguyễn Trần Hà, Bùi Hồng Phước, Điền Văn Thắng, Phạm Văn Quang.
Lực lượng công an thu giữ 72 triệu đồng, một xe mô tô, 9 điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, Chính khai nhận đã mua một tài khoản cá độ bóng đá tại trang web bóng88.com, sau đó rủ các đối tượng khác cùng tham gia với vai trò là trực tiếp nhận cá độ của các đối tượng trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Quá trình điều tra ban đầu, các dữ liệu chứng minh số tiền mà các đối tượng sử dụng vào việc cá độ bóng đá là khoảng trên 1 tỷ đồng.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản, ba đối tượng gồm Đỗ Văn Thành, Trần Văn Đoàn và Nguyễn Tấn Tài vừa bị công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 9 tháng 5 năm 2018, Thành dùng xe máy chở Đoàn và Tài đi tìm tài sản lấy trộm. Khi đến ấp Ngã Bát, xã Đông Hưng B.
Thì cả ba phát hiện nhà chị Lê Thị Nhi phía trên mái tôn có song sắt khá rộng nên Đoàn kêu Tài và Thành canh đường, còn Y chui qua song sắt đột nhập vào trong lấy trộm gần 10 triệu đồng, một cái điện thoại di động.
Cũng với thủ đoạn tương tự, khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 6 năm 2018, lợi dụng lúc cả gia đình anh Trần Văn Hải ở ấp Xẻo Nhào A, xã Tân Thạnh ngủ say, cả ba đối tượng đã đột nhập vào nhà lấy trộm 3 triệu đồng.
Ngoài hai vụ việc nói trên, cả ba đối tượng còn khai nhận đã thực hiện 19 vụ trộm khác trên địa bàn huyện An Minh và các huyện lân cận.
Tại Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng cướp giật tài sản chuyên nhằm vào phụ nữ đi đường có đeo nữ trang và túi xách.
Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định liên tục xảy ra các vụ cướp giật tài sản. Hầu hết nạn nhân là phụ nữ.
Một trong những người bị hại là chị Vương Thị Ngọc Bích, trú tại thành phố Quy Nhơn.
Chiều ngày 8 tháng 7 vừa qua, khi đang lưu thông trên đường Trần Phú, chị Bích bất ngờ bị đối tượng đi xe máy cùng chiều áp sát, giật sợi dây chuyền ba chỉ vàng. Là ngay chỗ cúc cua đây là nhào tới một cái răm một cái nó giật cái bóc. Thì trong khi đó quýu quá, vừa là mang xách tiền, vừa là nó bị sứt dây, không le được.
Việc liên tiếp xảy ra cướp giật khiến người dân hoang mang.
Lãnh đạo công an thành phố Quy Nhơn chỉ đạo cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an các địa phương, nhất là những địa bàn xảy ra cướp giật, tăng cường nắm tình hình, nhanh chóng xác minh để tìm ra manh mối đối tượng gây án.
Thường là nhận được tin báo có vụ cướp giật tại đường Lê Hồng Phong, ngã ba Lê Lợi, ngã ba Lý Thường Kiệt, Lê Hồng Phong.
Thì công an phường cử ngay lực lượng xuống ngay hiện trường xác minh, thu thập thông tin và đồng thời báo cho trực ban công an thành phố Quy Nhơn đến phối hợp và cung cấp các thông tin về đối tượng, các đường xe.
công an phường cứ nghi lực lượng xuống ngay hiện trường xác minh thu thập thông tin và đồng thời báo cho trực ban công an thành phố quy nhơn đến phố hợp và cung cấp các thông tin về đối tượng các viện xe